Nhân kỷ niệm 105 năm ngày sinh anh hùng liệt sĩ Lý Tự Trọng, ngày 19 tháng 10, tại khu tưởng niệm anh hùng liệt sĩ Lý Tự Trọng, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức tọa đàm Tinh thần Lý Tự Trọng và con đường cách mạng của thanh niên Việt Nam thời kỳ mới.
Tọa đàm được tổ chức nhằm trao đổi, thảo luận, phân tích, đúc kết, khẳng định những cống hiến quý báu của đồng chí Lý Tự Trọng đối với cách mạng Việt Nam, phong trào đoàn thanh niên, nằm trong khuôn khổ các hoạt động nhân dịp kỷ niệm 105 năm ngày sinh anh hùng liệt sĩ Lý Tự Trọng, tại khu tưởng niệm anh hùng liệt sĩ Lý Tự Trọng cũng đã trưng bày hơn 100 bức tranh về cuộc đời, sự nghiệp của anh hùng Lý Tự Trọng và các hoạt động tiêu biểu của tuổi trẻ Việt Nam.
Ngoài ra, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh còn triển khai nhiều hoạt động an sinh, uống nước nhớ nguồn thiết thực trên quê hương anh hùng Lý Tự Trọng như thăm hỏi và tặng quà bà Lê Thị Bảy, em gái anh hùng liệt sĩ Lý Tự Trọng, phần quà trị giá 5 triệu đồng. Trao tặng 20 suất học bổng cho 20 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập, mỗi suất trị giá 2 triệu đồng. Khởi công xây dựng nhà khăn quàng đỏ cho em Trần Thị Nga, lớp 7D, trường Trung học cơ sở Long Sơn, trị giá 50 triệu đồng.